các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Vì tin tưởng, nhiều người đã đưa tiền để nhờ Tâm giúp xin vào biên chế, giải quyết các công việc liên quan đến pháp luật.
Với thủ đoạn trên, Tâm đã thực hiện hai vụ lừa đảo, chiếm đoạt tổng số tiền 533 triệu đồng của một người dân tại tỉnh Đắk Lắk và một người tại Hà Nội.
Ngoài ra, trong quá trình điều tra vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk còn nhận được đơn của ba người khác tố cáo Tâm lừa đảo chiếm đoạt tài sản nhưng không có căn cứ để xử lý.
Sau khi đưa vụ án ra xét xử sơ thẩm, hội đồng xét xử đã quyết định hoãn phiên tòa, trả hồ sơ điều tra bổ sung nhằm làm rõ các thông tin về nhân thân của bị cáo và làm rõ hơn đơn tố cáo của ba nạn nhân khác có cấu thành tội phạm hay không.
Tối ngày 28 tháng 9, thông tin từ Công an thành phố Hà Tĩnh, tỉnh Hà Tĩnh cho biết, đơn vị này đã bắt được đối tượng Lê Minh Hải, sinh năm 1983, trú tại phường Hà Huy Tập, thành phố Hà Tĩnh, tỉnh Hà Tĩnh.
Là nghi phạm liên quan đến vụ.
Án mạng xảy ra vào trưa cùng ngày khiến ba người trong một gia đình ở phường Hà Huy Tập bị thương vong.
Trước đó vào khoảng 13 giờ ngày 28 tháng 9, tại hộ gia đình bà Nguyễn Thị Vân, 71 tuổi ở tổ dân phố 4, phường Hà Huy Tập, thành phố Hà Tĩnh, đối tượng Lê Minh Hải đã xông vào nhà dùng dao đâm khiến cho một người chết và hai người bị thương nặng.
Theo một số nhân chứng, vào thời điểm trên, bà Vân cùng với hai con gái là Bùi Thị Quỳnh sinh năm 1980 và Bùi Thị Nhung sinh năm 1973 đang ở trong nhà.
Bất ngờ bị Lê Minh Hải xông vào dùng dao đâm, khiến cho cả ba bị thương nặng phải nhập viện cấp cứu. Do vết thương quá nặng, chị Bùi Thị Nhung đã tử vong trên đường đi cấp cứu.
Bà Vân và chị Quỳnh bị thương rất nặng. Sau khi gây án, đối tượng Lê Minh Hải đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Đến 18 giờ cùng ngày, lực lượng chức năng công an đã bắt giữ Lê Minh Hải tại huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An, cách hiện trường vụ án khoảng hơn 70 km.
Hiện đối tượng Lê Minh Hải đã được di lý về công an thành phố Hà Tĩnh để phục vụ công tác điều tra.
Sáng nay 29 tháng 9, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử vụ án lập quỹ trái phép xảy ra tại Ban Quản lý Dự án Công trình Liên hợp Lọc Hóa dầu Nghi Sơn.
Ba bị cáo trong vụ án bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố về tội lập quỹ trái phép.
Ba bị cáo bị đưa ra xét xử gồm Trần Khắc Hiệp, nguyên trưởng ban quản lý dự án Nghi Sơn.
Lê Xuân Hoàng, nguyên kế toán trưởng, trưởng phòng tài chính kế toán Ban Quản lý Dự án Nghi Sơn.
Nguyễn Mạnh Tấn, nguyên nhân viên phòng tài chính kế toán, Ban Quản lý Dự án Nghi Sơn.
Theo cáo trạng, từ năm 2010 đến 2015, lợi dụng chức vụ trưởng ban quản lý dự án Nghi Sơn, được Tập đoàn Dầu khí Việt Nam PVN ủy quyền để đàm phán, ký, thực hiện hợp đồng với công ty trách nhiệm hữu hạn lọc hóa dầu Nghi Sơn.
Và sau khi nhận được tiền thanh toán cho hợp đồng san lấp mặt bằng hoàn thiện và hợp đồng nạo vét công trình biển gói BOQ2, Tôn Anh Thi, Trần Khắc Hiệp đã bàn bạc thống nhất với Lê Xuân Hoàng sử dụng tổng số 1.600 tỷ đồng nguồn tiền này và 50 tỷ đồng từ nguồn do PVN cấp để gửi tại hai ngân hàng trong thời gian ngắn, lấy chênh lệch lãi suất hơn 20 tỷ đồng ngoài sổ sách để sử dụng chi tiêu, gây thiệt hại cho PVN.
Trước khi khởi tố vụ án, Trần Khắc Hiệp đã nộp 7,4 tỷ đồng vào tài khoản của PVN để khắc phục một phần hậu quả.
Liên quan tới vụ án còn có các bị can khác là Tôn Anh Thi đã chủ động khắc phục toàn bộ số tiền hơn 1,1 tỷ đồng.
PVN có văn bản đề nghị giảm trách nhiệm hình sự cho Tôn Anh Thi.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đề nghị xem xét áp dụng chính sách hình sự đối với bị can Tôn Anh Thi.
Vì vậy, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã quyết định đình chỉ miễn trách nhiệm hình sự đối với bị can Tôn Anh Thi.
Dự kiến phiên tòa diễn ra trong một ngày.
Liên quan đến vụ án giả mạo trong công tác xảy ra tại trường trung cấp y tế tỉnh Hà Giang.
Hôm nay ngày 29 tháng 9, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hà Giang đã công bố quyết định khởi tố bị can.
Thi hành lệnh khám xét nơi làm việc và cấm đi khỏi nơi cư trú đối với hai bác sĩ đang công tác tại trường.
Đó là bị can Hoàng Duy Quyết sinh năm.
1990, trú tại tổ 2 phường Minh Khai và Mai Thị Yến sinh năm 1989, trú tại tổ 12 phường Minh Khai, thành phố Hà Giang.
Đều là bác sĩ đang công tác tại trường trung cấp y tế.
Các bị can trên bị khởi tố về tội giả mạo trong công tác theo khoản 2, điều 359 Bộ luật Hình sự.
Cả hai được xác định tham gia vào vụ án làm giả giấy khám sức khỏe cho các học viên tham gia các lớp dự thi lái xe mô tô, ô tô các hạng trên địa bàn tỉnh.
Trong vụ án này, trước đó cơ quan cảnh sát điều tra đã bắt giữ các đối tượng Nguyễn Mạnh Hà.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Lũng Thầu, huyện Đồng Văn và Nguyễn Thanh Hà, Phó hiệu trưởng trường Trung cấp Y tế tỉnh Hà Giang.
Các đối tượng trên đã liên hệ cấp giấy khám sức khỏe giả đủ tiêu chuẩn để dự thi các lớp lái xe các loại với giá 320.000 đồng một giấy khám nhằm thu lời bất chính.
Mở rộng điều tra, ngày 3 tháng 9, cơ quan công an đã bắt tạm giam hai bác sĩ khác đang công tác tại trường trung cấp y tế tỉnh Hà Giang.
Như vậy đến thời điểm này, cơ quan công an đã ra quyết định khởi tố 6 bị can, vụ án đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Thưa quý vị và các bạn, mới đây tại một phụ nữ tại tỉnh Cà Mau đã suýt mất hết tài sản chỉ vì uống một lon nước yến do người cùng đi trên xe khách mời.
Bỏ thuốc mê, cướp tài sản trên xe khách là một thủ đoạn không phải là mới.
Tuy nhiên, nhiều người vì cả tin, thậm chí là chủ quan.
Đã rơi vào bẫy của một số đối tượng giăng ra, phản ánh của phóng viên ANTV tại Cần Thơ.
Đối tượng Nguyễn Hòa, trú ở quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ.
Để có tiền trả nợ và tiêu xài, ngày 25 tháng 9, Hòa xuống Cà Mau mua thuốc mê rồi ra bến xe tìm con mồi.
Phát hiện một người phụ nữ đeo nhiều vàng đi chuyến xe Cà Mau Bến Tre, y theo cùng và lân la làm quen.
Đến trạm dừng chân ở tỉnh Sóc Trăng.
Hòa mua 3 lon nước yến rồi mời người phụ nữ này cùng uống.
Lúc chị này mê man, y đã ra tay cướp tài sản.
Tôi mới thò cái tay tôi mở cái sợi dây chuyền, mở ra được rồi nhưng mà tôi lấy không được, tại vì nó bị kẹt cứng ngắc.
Tại vì gục cái đầu á, kẹt vô sợi dây chuyền á.
Tôi không dám kéo, tôi kéo sợ thì giật mình.
Thì thành ra nó mới bỏ, tôi mới thọt tay lên trước tôi gỡ chiếc nhẫn.
Nhưng mà chiếc nhẫn cứng quá tôi gỡ không được.
Hành vi của Hòa đã bị hành khách trên xe phát hiện.
Sau đó, đối tượng được nhà xe giao cho công an quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ xử lý.
Trước đó Hòa đã lãnh án 9 năm tù vì dùng thuốc mê cướp tài sản của người khác.
Điều đáng nói là thuốc mê được Hòa mua tại các hiệu thuốc. Không? Là vô lại nằm giờ.
Mua ở ngay bệnh viện Cà Mau mà bên phía bên kia đường.
Bên kia đường tức là gần cái chỗ bệnh viện Cà Mau, thành phố Cà Mau. thì Đó thì dài đó.
Mấy là mấy.

Tiệm thuốc tây nó bán.
Theo công an thành phố Cần Thơ, đối tượng đánh thuốc mê, cướp tài sản trên xe khách.
Thường nhắm đến những người mang theo nhiều tiền vàng.
Khi đi chung xe, chúng thường làm quen, kết thân, rồi lén bỏ thuốc mê liều cao vào thức ăn, nước uống, mời bị hại.
thuốc ngấm, chúng sẽ ra tay cướp tài sản.
Tại những nơi công cộng hoặc là trên các cái xe khách công cộng đường dài.
Thì người dân cảnh giác không quá thân mật tiếp xúc với những cái đối tượng là.
Người lạ và cũng không ăn uống những cái đồ mà sẵn mà các đối tượng đưa.
Để cho tránh trường hợp là bị đối tượng cướp tài sản.
Mặt khác, người dân khi đi xe đường dài cũng không nên mang theo nhiều trang sức, tiền mặt.
Bởi hành vi này sẽ khiến các đối tượng tội phạm chú ý.
Khi phát hiện mình bị đánh thuốc mê, cướp tài sản.
Cần phối hợp với nhà xe đến cơ quan công an gần nhất trình báo để kịp thời xử lý.
Sau đây sẽ là những thông tin trong tiểu mục lệnh truy nã. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
Còn về tội mua bán phụ nữ, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Hưng Yên.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thị Mến.
Sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại thôn Từ Hồ, xã Yên Phú, huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên.
Đối tượng này cao 1m55, sống mũi lõm, dái tai trúc và có nốt ruồi cách 2,5 cm dưới trước mép phải.
Và đối tượng Dương Thị Huyên, sinh năm 1970, hộ khẩu thường trú tại thôn Yên Lịch.
Xã Dân Tiến, huyện Khói Châu, tỉnh Hưng Yên.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Khói Châu, tỉnh Hưng Yên về tội chứa mại dâm.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Bản tin 113 online cập nhật ngày hôm nay xin kết thúc tại đây.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.